Thưa quý vị, trong năm 2023, du lịch Việt Nam đặt ra mục tiêu đón 110 triệu lượt khách du lịch.
Trong đó thì khoảng 8 triệu lượt khách quốc tế, khoảng 102 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch khoảng 650 tỷ đồng.
Và để đạt được mục tiêu này thì vai trò của hàng không là rất lớn.
Bởi du lịch và hàng không có mối quan hệ chặt chẽ, không thể tách rời.
Tại hội thảo đầu tiên do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phối hợp với Tổng cục Du lịch Việt Nam tổ chức.
Sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị thúc đẩy thu hút khách du lịch quốc tế vào Việt Nam.
Diễn ra tại Đà Nẵng vào chiều ngày 27 tháng 12 với chủ đề Hợp tác hàng không du lịch, kết nối điểm đến toàn cầu.
Các ý kiến đã cho rằng thời gian tới, du lịch và hàng không phải tăng cường hợp tác chặt chẽ.
Hiệu quả hơn nữa để thúc đẩy du lịch phát triển.
Trong đó thì đẩy mạnh hợp tác phát triển sản phẩm du lịch, xúc tiến quảng bá du lịch.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong phát triển hàng không du lịch, hỗ trợ doanh nghiệp du lịch và hàng không.
Phát triển cơ sở vật chất, hạ tầng, nguồn nhân lực.
Các đại biểu cũng đã đưa ra dự báo cơ hội và thách thức, đề xuất giải pháp nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng không trong nước.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch nền kinh tế nói chung.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị này vừa bắt giữ hai đối tượng là Vũ Văn Đường và Chu Văn Hải.
Đều trú tại Diễn Châu, Nghệ An để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán các loại hàng hóa, thực phẩm có dấu hiệu làm giả các thương hiệu nổi tiếng.
Theo đó thì qua kiểm tra xe ô tô tải do hai đối tượng trên điều khiển, khi các đối tượng đang chuẩn bị giao hàng cho một tiệm tạp hóa ven đường.
Cơ quan công an đã phát hiện hơn 500 kg hàng hóa, thực phẩm có dấu hiệu làm giả các thương hiệu như bột giặt Omo, hạt nêm Knorr, bột ngọt Ajinomoto.
Tại cơ quan điều tra thì các đối tượng khai nhận đã mua.
Các loại hàng giả trên tại Đồng Nai, sau đó thì vận chuyển vào Lâm Đồng để tiêu thụ.
Lực lượng công an đã tạm giữ xe ô tô tải và toàn bộ hàng hóa không rõ nguồn gốc trên để tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, chức vụ và buôn lậu công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa kiểm tra và thu giữ hơn 670 điếu thuốc lá điện tử các loại.
Theo đó, tại khu vực trung cư BIM thuộc phường Hùng Thắng.
Phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Công an thành phố Hạ Long tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 14A 31722 do Đoàn Đức Trung.
Trú tại phường Hà Lầm, thành phố Hạ Long điều khiển, đã phát hiện trên xe có 670 điếu thuốc lá điện tử các loại.
Và tại thời điểm đó thì Trung không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số hàng hóa trên.
Qua khai thác ban đầu được biết, số thuốc lá điện tử trên trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Được Trung thu mua trôi nổi của những người không quen biết trên mạng xã hội Zalo, Facebook để bán kiếm lời.
Hiện lực lượng công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Nam vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Minh Ngọc, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi trốn thuế.
Ngọc là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ sản xuất An Phú Tín.
Địa chỉ tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, Ngọc đã ký hợp đồng gia công may mặc với một số công ty trong và ngoài địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đã gia công và xuất các hóa đơn giá trị gia tăng bị cưỡng chế không đúng quy định và không kê khai thuế khi hoạt động gia công hàng hóa.
Tổng số tiền trốn thuế là hơn 1,6 tỷ đồng.
Thưa quý vị, tăng độ phủ sóng của mình bằng những video có nội dung nhảm nhí và độc hại.
Bất chấp nhận được các hợp đồng quảng cáo và các sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Kém chất lượng, đó là cách mà một số nhà sáng tạo nội dung thực hiện để kiếm được hàng triệu đồng mỗi ngày.
Và người tiêu dùng cần phải làm gì để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bản thân?
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Anh Đạt ở quận Đống Đa, Hà Nội có những trải nghiệm chẳng mấy dễ chịu từ việc mua hàng theo lời của thần tượng trên TikTok.
Khi bóc sản phẩm ra thì anh cảm thấy không ưng ý và muốn đổi trả sản phẩm.
Khi đó, anh mới mở mạng ra để xem lại thông tin người bán nhưng lại không tìm được đoạn video đã xem trước đó.
Khi mình nhận được hàng thì hàng không đúng với quảng cáo thì muốn khiếu nại rất là khó.
Không biết có phải là do các shop trả tiền cho những reviewer để quảng cáo cho mặt hàng của mình hay không.
Vì mục đích làm kinh tế thì cũng không hẳn là người ta sẽ đánh giá thật về cái sản phẩm mà người ta review.
Người ta sẽ review tốt cho sản phẩm đó, nên là nhiều khi cái review bây giờ thì có lẽ là cũng không phải là tin được tất cả.
TikTok là một trong những nền tảng ngày càng phát triển nhiều tính năng.
Và phiên bản thương mại giúp cho các thương hiệu thuộc mọi quy mô đều có thể mua quảng cáo.
Theo dõi hiệu suất và mở rộng quy mô doanh thu.
Nhưng đó cũng sẽ là cơ hội cho những quảng cáo bẩn từ một bộ phận TikToker.
Và các sản phẩm có dịch vụ chất lượng kém len lỏi tiếp cận người tiêu dùng.
Các đối tượng mới nghĩ là có thể thu hút được các người xem và với lượng view cao và từ đó thì bán được quảng cáo.
Thì tôi nghĩ là đây là cái hành vi rất là phản cảm và vi phạm quy định của pháp luật cũng như thuần phong mỹ tục.
Và theo quy định của luật thì hiện nay thì đối với lại những hành vi này thì các đối tượng có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về cái hành vi cung cấp các cái thông tin sai sự thật.
Đề nghị là các cơ quan chức năng, kể cả trung ương lẫn ở các tỉnh thành phố thì nên vào cuộc mạnh mẽ hơn.
Mình hãy nêu cao cái trách nhiệm của nhà sản xuất, của nhà kinh doanh đối với người tiêu dùng.
Trước khi có những chế tài khắt khe hơn dành cho việc quảng cáo và mua bán hàng.
Trên các nền tảng mạng xã hội như TikTok thì người tiêu dùng cần có ý thức tự bảo vệ quyền lợi của mình.
Vì vậy người dân hãy tìm hiểu kỹ càng để bảo vệ sức khỏe và tinh thần của mình.
Cũng như người thân tránh cảnh tiền mất tật mang.
Tiếp theo xin mời quý vị điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
Tính đến nay, báo cáo thưởng Tết năm 2023 của các doanh nghiệp cho thấy.
Thành phố Đà Nẵng là địa phương có mức thưởng.
Tết Nguyên đán cao nhất với mức thưởng là hơn 1 tỷ đồng.
Tiếp theo là Bình Dương với gần 900 triệu đồng.
Hà Nội ghi nhận mức thưởng bình quân của doanh nghiệp là 3,5 triệu đồng.
Đơn vị có mức thưởng cao nhất là 400 triệu đồng một người và thấp nhất là 500.000 đồng một người.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, kết quả tổng hợp cho thấy trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Người lao động được thưởng trung bình là 12,88 triệu đồng một người.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải miễn đăng kiểm lần đầu cho ô tô sản xuất.
Lắp ráp, nhập khẩu mới trong một năm từ năm sản xuất.
Cục này cho biết việc miễn kiểm định cho nhóm xe sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu mới trong vòng một năm.
Giúp người dân lái xe, chủ xe giảm thời gian và chi phí.
Theo tính toán, mức tiền mà mỗi chủ phương tiện được giảm khi miễn kiểm định lần đầu.
Từ 250.000 đến 570.000 đồng một xe, tương ứng với từng loại xe.
Thông tin từ một số chợ siêu thị trên địa bàn tp hcm cho biết.
Sẽ kéo dài thời gian bán hàng phục vụ mua sắm Tết, hỗ trợ người tiêu dùng.
Cụ thể, chợ Bến Thành sẽ sáng đèn đến 24 giờ vào các ngày từ 18 đến 20 tháng 1 năm 2023.
Tương tự, chợ đầu mối Thủ Đức hỗ trợ thương nhân kinh doanh 24 trên 24 giờ từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 1 năm 2023.
Một số siêu thị sẽ bán hàng xuyên suốt dịp Tết, chỉ nghỉ ngày mùng 1 Tết.
Mở rộng khung giờ phục vụ từ 6 giờ sáng đến 23 giờ mỗi ngày để đảm bảo mọi khách hàng.
Đều có thể mua sắm Tết đầy đủ trong những ngày cuối năm.
Sáng nay ngày 28 tháng 12.
Do ảnh hưởng từ đợt không khí lạnh tăng cường đã khiến cho nền nhiệt tại Lào Cai tiếp tục giảm thấp.
Đặc biệt là tại đỉnh Phan Xipang thì nhiệt độ xuống dưới mức âm 1 độ C.
Đã xuất hiện mưa tuyết dày nhuộm trắng đỉnh Phan Xipang.
Đây là lần đầu tiên mưa tuyết xuất hiện trong năm nay.
Và do đó thì khi nắm được thông tin xuất hiện mưa tuyết.
Rất nhiều du khách đang du lịch ở Lào Cai đã di chuyển lên Sapa để chiêm ngưỡng hiện tượng thiên nhiên kỳ thú này.
Trận mưa tuyết bắt đầu từ khoảng 5 giờ sáng và kéo dài nhiều giờ.
Theo dự báo, nhiều khả năng mưa tuyết hoặc băng giá mạnh tiếp tục xuất hiện trên đỉnh Phan Xipang.
Và lan tỏa xuống các vùng thấp hơn.
Thưa quý vị, bánh cà là món ăn đặc sản của người dân Nghệ An.
Cuối năm 2020, làng Nam xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An công nhận là làng nghề truyền thống.
Đã góp phần đảm bảo thương hiệu trên thị trường.
Người dân xã Hưng Tân cũng đầu tư thêm nhiều thiết bị máy móc.
Dây chuyền sản xuất để tăng sản lượng và chất lượng.
Vụ bánh cà Tết bắt đầu từ tháng 8 đến những ngày cuối cùng trong năm âm lịch.
Những ngày này thì công việc tuy tất bật nhưng bù lại.
Bánh cả Tết mang lại cho nhiều hộ dân khoản thu nhập cả trăm triệu đồng.

Bánh gà được làm từ nguyên liệu chính gồm trứng gà.
Gia đình chăn nuôi và gạo nếp cũng từ nguồn nguyên liệu do Hưng Tân sản xuất.
Là nghề của cha ông để lại.
Nên việc làm ra những mẻ bánh cà đạt tiêu chuẩn với bà Thuận.
Phải trải qua nhiều công đoạn công phu tỉ mỉ.
Tất cả các nhiên liệu là đều là thực phẩm sạch.
Để làm được món bánh cà ngon thì đòi hỏi phải có kỹ thuật.
Vì từ cái chiên cho đến cái ngào bánh.
Cho đến cái.
Mình đều, các cái công đoạn mình đều phải làm cẩn thận.
Đảm bảo vệ sinh.
Đặc biệt cái bánh cà của Hưng Tân là không dùng hóa chất.
Cho nên là an toàn tuyệt đối, dùng bánh cà dùng cho trẻ em ăn dặm mọi lứa tuổi dùng đều tốt.
Bánh có hình tròn, nhỏ xinh như quả cà nên được đặt tên là bánh cà.
Không chỉ phục vụ trong các dịp lễ Tết, giờ đây bánh cà đã trở thành một đặc sản được người dân ưa chuộng tin dùng.
Chính vì vậy mà người dân xã Hưng Tân đã ngày càng hoàn thiện hơn về chất lượng sản phẩm cũng như là mẫu mã.
Để cho thương hiệu bánh cà Hưng Tân đứng vững trong lòng người tiêu dùng.
Gia đình chị Hồ Thị Hồng Ngọc là một trong những hộ làm nghề bánh cà lâu năm.
Trước đây nghề làm bánh cà chỉ sản xuất bằng phương pháp thủ công.
Nay gia đình chị đã đầu tư hơn 10 triệu đồng mua máy làm bánh, vừa giải phóng sức lao động, vừa nâng cao hiệu quả sản xuất.
Trong những kia năm đã áp dụng kia máy móc vào sản xuất bánh cà.
Thì số lượng bánh mỗi ngày.
Mỗi năm ấy là tăng gấp đôi năm trước và cái chất lượng làm ra thì cái bánh nó vừa đẹp, mẫu mã hình thức nó rất đẹp, tròn đều.

Nhằm tạo việc.